Tại Hà Nội, để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong những ngày sau Tết, đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã tổ chức ra quân xử lý tình trạng xe ô tô khách vi phạm luật giao thông, dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, tại khu vực đường Phạm Hùng, đoạn giáp với cầu vượt Mai Dịch hướng đi cầu Thăng Long, chỉ trong thời gian ngắn, đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã phát hiện xử lý nhiều trường hợp xe khách dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Điều đáng nói, hầu hết các lái xe khi bị kiểm tra xử lý, dù nhận thức được hành vi vi phạm và tác hại của nó với tình hình trật tự an toàn giao thông, nhưng vẫn đưa ra đủ lý do để biện minh.

Tiếp, đội cảnh sát giao thông số 6 còn áp dụng hình thức xử lý nguội như chụp ảnh xe vi phạm, sau đó gửi giấy mời để xe khách vi phạm lên làm việc.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm thì có những lúc vắng bóng lực lượng cảnh sát giao thông thì một số nhà xe vẫn cố tình vi phạm. Tuy nhiên thì đội cảnh sát giao thông số 6 ngoài các biện pháp là xử lý trực tiếp lái xe vi phạm thì còn có các hình thức là xử lý nguội, là chụp ảnh những lỗi vi phạm của nhà xe, sau đó gửi giấy mời để các lái xe lên làm việc và xử lý. Đối với những nhà xe mà cố tình vi phạm thì hàng tháng thì chúng tôi đã thống kê số lượng biển số xe, tài xế vi phạm, sau đó gửi thông báo lên bến xe cũng như là bên Sở Giao thông Vận tải để mà xử lý cũng như là tuyên truyền cho lái xe để mà nghiêm chỉnh chấp hành.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông vẫn sẽ thường xuyên xử lý nghiêm xe khách dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Tuy nhiên, bên cạnh những chế tài xử phạt và sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng thì người dân khi tham gia giao thông cũng cần vào bến để mua vé, không nên bắt xe dọc đường.
Điều này vừa đảm bảo quyền lợi cho hành khách, vừa góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng như nâng cao ý thức của nhà xe khi tham gia giao thông.